Vơi đi rất nhiều khi có sự chia sẻ từ gia đình và cộng đồng. Đó cũng là những gì mà một tổ chức phi lợi nhuận ở thủ đô Rabat của Maroc đã, đang và sẽ thực hiện.
Trong hơn chục năm qua, thì hàng nghìn bệnh nhân đã chuyển tay nhau về ngôi nhà san nát.
Đây không chỉ là một mái ấm mà còn là nơi tạo ra sức mạnh về mặt tinh thần.
Giúp những bệnh nhân ung thư tại Maroc vơi bớt phần nào lo lắng và mệt mỏi.
Và hãy cùng chúng tôi ghé thăm ngôi nhà chung này trong câu chuyện quốc tế ngày hôm nay.
Trong một ngày rất ý nghĩa, Ngày Thế giới phòng chống ung thư mùng 4 tháng 2.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Bạn định ở đây bao lâu vậy?
Khoảng 15 ngày.
Đừng lo lắng gì cả, chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn một chỗ ở, chỗ ăn và cả những người bạn nữa.
Chúng tôi cũng sẽ chi trả chi phí điều trị cho bạn.
Bạn sẽ cảm thấy như đang ở nhà của mình.
كان عندنا الإمكانيات نشري المرض ديالك. Và.
Ngôi nhà này đã thành lập được 15 năm, trở thành mái nhà chung cho những phụ nữ đang chiến đấu với căn bệnh ung thư tại thủ đô Rabat của Maroc.
Đây cũng chính là tấm lòng nhân ái của một người phụ nữ bị căn bệnh ung thư cướp mất người chồng của mình.
Tôi đã gặp nhiều người có hoàn cảnh khó khăn tại bệnh viện Moulay Abdallah ở Rabat.
Họ cần sự trợ giúp, đồ ăn và cả người chăm sóc nữa.
Vì còn một căn nhà trống nên tôi đã quyết định biến nó thành mái ấm cho các bệnh nhân ung thư.
Những người tới đây có thể ở lại vài ngày hay chỉ đơn giản là ăn một bữa và trò chuyện với những bệnh nhân khác để cùng chia sẻ và tiếp thêm sức mạnh tinh thần trong cuộc chiến còn dài trước mắt.
Chúng tôi cung cấp thực phẩm, giường bệnh, phương tiện di chuyển.
Chúng tôi cũng cung cấp thuốc điều trị, nhưng số lượng khá hạn chế.
Tính ra, mỗi tháng chúng tôi chi khoảng 500 riham cho mỗi bệnh nhân đăng ký tại đây.

Một bác sĩ tâm lý hàng tuần sẽ tới hỗ trợ tâm lý cho các bệnh nhân.
Mục đích chính của tổ chức là mang lại cho các bệnh nhân ung thư cảm giác như gia đình để họ có thể cảm thấy thoải mái khi tới đây.
Những hỗ trợ thiết thực từ Zannat đã chia sẻ bớt cuộc sống vốn đã khó khăn của những bệnh nhân ung thư.
Đối với chị Fazia Emikawi, khi gánh nặng tài chính vơi bớt, chị cảm thấy yên tâm hơn để tập trung điều trị bệnh.
Ở đây, mọi thứ đều miễn phí với chúng tôi.
Có những thứ tưởng nhỏ bé, nhưng gia đình chúng tôi cũng không thể lo đủ.
Tôi là mẹ của 6 đứa con, tôi không thể bỏ tiền ra thuê một chiếc xe để tới bệnh viện.
Nhưng tại Janat, chúng tôi có mọi thứ cần thiết.
Jannat đã mang lại nguồn hy vọng cho chúng tôi.
Ngôi nhà chung Jannat cần khoảng 25.000 đô la Mỹ mỗi năm để duy trì hoạt động.
Số tiền này đến từ chính bà Khadija Enkuti, người sáng lập tổ chức, và các khoản quyên góp từ cộng đồng.
Chính phủ Maroc cũng hỗ trợ một phần nhỏ, trong đó có những chuyến xe để đưa đón bệnh nhân.
Tôi đã mất đi những người thân yêu của mình vì căn bệnh ung thư.
Những cảm xúc đau đớn ấy khó có thể vơi đi.
Nhưng thay vì sống trong tuyệt vọng, chúng ta có thể có được niềm vui khi mang lại hy vọng cho nhiều người khác.
Theo Bộ Y tế Maroc, nước này ghi nhận trung bình 40.000 ca mắc ung thư mới mỗi năm.
trong đó ba mươi sáu là phụ nữ